Thưa quý vị, một vụ hỏa hoạn bùng phát từ phòng trọ ở gần chợ cây Gia Xà, quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh, nghi là do phóng hỏa khiến ba người tử vong.
Công an quận Bình Tân, tp hcm vẫn đang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ khẩn trương điều tra làm rõ.
Dạng sáng nay, người dân sống trong nhà trọ cuối đường 21E phường Bình Trị Đông B, quận Bình Tân phát hiện khói lửa bốc lên từ một căn phòng nên đã hô hoán, huy động thiết bị chữa cháy tại chỗ để dập lửa, đồng thời thông báo lực lượng chức năng.
Do cửa căn phòng xảy ra hỏa hoạn bị khóa trong nên cảnh sát phải phá khóa, tiếp cận dập lửa, đưa những người bên trong ra ngoài.
Tuy nhiên, ba nạn nhân gồm người phụ nữ khoảng 35 tuổi và hai đứa cháu khoảng 14 đến 16 tuổi đã bị ngạt khói, bỏng.
Theo chủ nhà trọ, người phụ nữ thuê trọ làm nghề bán trái cây ở chợ cây gia xà gần đó và ở trọ được khoảng 2 năm nay.
Riêng hai người cháu trai mới tới chơi và ngủ lại thì xảy ra vụ việc đau lòng.
Theo người dân, camera an ninh của nhà trọ ghi nhận trước thời điểm xảy ra vụ cháy có người đàn ông xuất hiện tại đây.
Công an đang truy tìm nghi can và khám nghiệm hiện trường để làm rõ vụ việc.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Nghệ An đã ra quyết định khởi tố vụ án liên quan đến cái chết của cháu bé 5 tuổi.
cảnh sát hình sự công an đã ra quyết định khởi tố vụ án liên quan đến cái chết của cháu bé
Con về, gia đình đã trình báo lên chính quyền địa phương và công an huyện Quỳnh Lưu. Đến chiều ngày 9 tháng 6, gia đình đau xót khi thi thể bé.
Sát đường dây cửa kéo trong nhà đánh cha mẹ ruột gây tổn thương lần lượt là 26% và 43%.
Bị cáo cũng có sử dụng ma túy đá và cỏ mỹ, cho nên sử dụng thanh sắt đánh vào đầu cha mẹ của bị cáo.
Theo quan điểm của chúng tôi thì ma túy là nó sẽ ra cái nguồn gốc gây ra nhiều cái loại tội phạm.
Ví dụ như là cướp của giết người, sử dụng để có tiền mà sử dụng mua ma túy sử dụng.
Vì nhiều nguyên nhân, cỏ Mỹ vẫn được các đối tượng lén lút mua bán với chiêu thức quảng cáo là chất không gây nghiện và không bị cấm, khiến nhiều bạn trẻ tò mò muốn sử dụng một lần cho biết. Đang nằm ngủ thì mấy tụi.
Tuy nhiên, sử dụng cỏ Mỹ nguy hiểm không kém gì ma túy tổng hợp, cần sa.
Sử dụng vài lần là sẽ nghiện và dễ dẫn đến các hành vi bạo lực và các hành vi phạm pháp.
Trên đây là những bài học cảnh tỉnh.
Giới trẻ cần phải nâng cao nhận thức về sự nguy hiểm của cỏ Mỹ để tự bảo vệ chính bản thân mình, tránh khỏi vòng lao lý.
Đến 6 giờ sáng ngày hôm nay ngày 12 tháng 6, Việt Nam không ghi nhận ca mắc covid mười chín.
Như vậy là cho đến thời điểm này, tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam là 332 người.
Đã 57 ngày Việt Nam không có ca lây nhiễm trong cộng đồng và hiện chỉ có 11 ca mắc đang được điều trị, trong đó 6 ca còn dương tính với virus SARS-CoV-2.
Tính đến 6 giờ ngày 12 tháng 6, Việt Nam có tổng cộng 192 ca nhiễm nhập cảnh được cách ly ngay.
Theo báo cáo của Tiểu ban điều trị Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19, số ca âm tính lần 1 với SARS-CoV-2 là 3 ca, số ca âm tính lần 2 trở lên với SARS-CoV-2 là 2 ca.
Như vậy, đến thời điểm này, Việt Nam có tổng cộng 332 ca mắc COVID-19, trong đó đã có 321 ca được điều trị khỏi bệnh, hiện chỉ còn 11 ca đang được điều trị tại các cơ sở y tế.
Cũng trong sáng nay ngày 12 tháng 6, tại khu cách ly tập trung trường trung cấp Cảnh sát Nhân dân 5 ở xã Bình Phục, huyện Thăng Bình.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Quảng Nam đã trao quyết định hoàn thành cách ly y tế 14 ngày cho 345 công dân Việt Nam trở về từ Đài Loan.
Trong số 345 công dân được trao giấy chứng nhận hoàn thành cách ly, có hơn 240.

Công dân Việt Nam đi lao động, học tập, làm việc tại Đài Loan được tiếp nhận vào ngày 29 tháng 5 và cách ly tại cơ sở cách ly khu vực 1 trường Trung cấp Cảnh sát Nhân dân 5 thuộc xã Bình Phục, huyện Thăng Bình.
Sau mười bốn ngày cách ly, tất cả đều cho kết quả kiểm tra âm tính với covid mười chín.
Trong quá trình cách ly do có nhiều phụ nữ mang thai, ngành y tế tỉnh Quảng Nam đã bố trí cán bộ y bác sĩ chuyên khoa sản để chăm sóc sức khỏe. Đặc biệt trong thời gian cách ly đã có 2 sản phụ sinh con.
Sau khi được trao giấy xác nhận hoàn thành thời gian cách ly y tế.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín tỉnh Quảng Nam đã bố trí phương tiện để đưa công dân hoàn thành cách ly về các địa phương.
Tin áp thấp nhiệt đới trên Biển Đông.
Vào hồi 13 h ngày hôm nay, ngày 12 tháng 6, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 16,5 độ Vĩ Bắc, 118,0 độ Kinh Đông, cách đảo Luzon, Philippines khoảng 200 km về phía Tây.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 7.
tức là từ năm mươi đến sáu mươi độ c

Bán kính gió mạnh từ cấp 6 trở lên khoảng 80 km tính từ tâm áp thấp nhiệt đới.
Dự báo trong 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây Bắc, mỗi giờ đi được 15 20 km và có khả năng mạnh lên thành bão.
Đến 13 h ngày 13 tháng 6, vị trí tâm bão ở vào khoảng 18,9 độ Vĩ Bắc, 115,1 độ Kinh Đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 390 km về phía Đông Bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, từ 75 đến 90 km trên giờ, giật cấp 12.
Vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong 24 giờ tới, phía đông kinh tuyến 113,0 độ Kinh Đông, từ vĩ tuyến 15,5 độ Vĩ Bắc đến 21,0 độ Vĩ Bắc.
Toàn bộ tàu thuyền hoạt động trên khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm cả vùng biển phía Bắc quần đảo Hoàng Sa, đều có nguy cơ rủi ro cao, cấp độ rủi ro thiên tai do áp thấp nhiệt đới cấp 3.
Sau đây sẽ là cảnh báo lũ, lũ quét sạt lở đất trên các sông ở khu vực Bắc Bộ.
Do ảnh hưởng của rãnh áp thấp có trục đi qua khu vực Bắc Bộ kết hợp với vùng hội tụ gió lên đến mực 5.000 m, từ chiều tối và đêm ngày 13 tháng 6 đến ngày 15 tháng 6.
Ở Bắc Bộ có mưa vừa mưa to, riêng vùng núi và Trung Du có mưa to đến rất to.
Thời gian mưa lớn tập trung vào đêm và sáng với lượng mưa phổ biến từ 40 đến 70 mm trên 24 h.
Có nơi trên 100 mm trên hai mươi.
Vùng núi và trung du từ 50 đến 100 mm trên 24 h.
Có nơi trên 150 mm trên 24 h.
Từ ngày 14 tháng 6 đến ngày 16 tháng 6, trên các sông suối khu vực Bắc Bộ sẽ xuất hiện một đợt lũ với biên độ lũ lên ở thượng lưu từ 2 đến 4 m, hạ lưu từ 1,5 đến 2,5 m.
Mực nước đỉnh lũ trên các sông dưới mức báo động 1.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét và sạt lở đất, ngập lụt ở vùng trũng, ở nhiều tỉnh vùng núi khu vực Bắc Bộ.
Đặc biệt là tại các tỉnh Điện Biên, Lào Cai, Yên Bái, Cao Bằng, Hà Giang và Tuyên Quang.
Nguy cơ xảy ra ngập úng tại các đô thị, đặc biệt là các thành phố Yên Bái, Tuyên Quang và thủ đô Hà Nội.
Cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai do lũ, lũ quét, sạt lở đất cấp 1.
Và tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục.
Lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Đối với đối tượng Vũ Thị Kim Nhung, sinh năm 1954, hộ khẩu thường trú tại thôn 4.
Xã Xuân Lai, huyện Thọ Xuân, tỉnh Thanh Hóa về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Cũng phạm tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã.
Của văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thanh Hóa là hai đối tượng.
Đối tượng Trần Thanh Tùng sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú tại 02C Cao Bá Quát.
Phường Trường Thi, thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Và đối tượng Trần Lê Vinh, sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại thôn Phú Quang.
Xã Nguyên Bình, huyện Tĩnh Gia, tỉnh Thanh Hóa.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 và 06.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.